Cần tập trung tháo gỡ vướng mắc về thể chế để từ đó tạo môi trường đầu tư tốt hơn, nâng cao sức cạnh tranh, tạo điều kiện cho phát triển sản xuất kinh doanh.
Cải cách bộ máy hành chính, nâng cao hiệu quả khâu tổ chức triển khai thực hiện là nội dung xuyên suốt tại buổi làm việc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc với tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng vào sáng nay.
Thủ tướng bày tỏ quan điểm trong thời gian tới, bộ máy hành chính sẽ được cải cách thông qua Hội nghị Trung ương 6 sắp tới nhằm tăng hiệu quả điều hành.
Thủ tướng chỉ rõ lãnh đạo ở các ngành nhìn thấy, nhưng hệ thống trung gian thì lại không thực hiện.
thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc
Sở vụ trưởng, trưởng ngành, rồi cái hệ thống chuyên viên của chúng ta vẫn chưa đổi với tư duy cần thiết. Đây chính là khâu yếu của hệ thống. Lãnh đạo đã nhìn thấy vấn đề, nhưng mà cái hệ thống trung gian này, cái bộ máy phần lớn này rất quan trọng.
Thủ tướng yêu cầu tổ tư vấn cần có những đóng góp mang tính lâu dài để đưa đất nước tiến lên.
Thủ tướng tin tưởng hệ thống tư vấn này sẽ là kênh quan trọng trong việc xây dựng các chủ trương, biện pháp trong chỉ đạo, điều hành, nhất là về kinh tế.